Đường sắt Việt Nam chạy dọc ven biển theo chiều dài của đất nước, nối từ Bắc vào Nam.
Tuyến đường sắt đi qua hàng loạt danh lam thắng cảnh, di tích lịch sử.
Việc phát triển du lịch theo các chuyến tàu chất lượng cao đã và đang được ngành đường sắt tập trung thực hiện bằng những giải pháp mang tính sáng tạo.
Những hành trình kết nối miền di sản đã trở thành điểm nhấn đầy hấp dẫn.
Du lịch đường sắt đang là một thế mạnh của du lịch Việt Nam.
Hàng không hay là đường bộ đều có sự cạnh tranh.
Riêng đường sắt có nét riêng của cái phương tiện mà để có thể trải nghiệm một hành trình văn hóa.
Trước đây thì đường sắt luôn luôn nghĩ cái việc mà vận hành chậm đó là một yếu thế của ngành đường sắt.
Nhưng đối với du lịch, cái việc mà chúng ta trải nghiệm mới là cái quan trọng.
Thực ra là lúc đầu thì em cũng không nghĩ đây là một cái chuyến tàu du lịch mà nó thú vị như thế này.
Đây là kết quả của việc nỗ lực đổi mới nâng cao chất lượng của ngành đường sắt.
Coi việc phát triển của mình không phải là cạnh tranh với các loại hình vận tải khác.
Mà là cạnh tranh và nâng cấp chính mình.
Những ngày cuối tháng 3 năm.

Đoàn tàu chạy chuyên khu đoạn Huế Đà Nẵng và ngược lại với tên gọi Kết nối di sản miền Trung đã chính thức được khai trương.
Trên hành trình qua đèo Hải Vân, nơi được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất hùng quan.
Để đến với thành phố Đà Nẵng, nơi sở hữu bờ biển dài được tôn vinh là một trong sáu bãi biển đẹp nhất hành tinh.
Du khách còn được thưởng thức những nét văn hóa nghệ thuật đặc sắc của miền đất di sản cố đô Huế.
Toa xe sinh hoạt cộng đồng đã trở thành điểm check-in di động ấn tượng đối với du khách.
Một tháng sau đó, ngày 27 tháng 4, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã tổ chức lễ ra mắt đoàn tàu chất lượng cao SE 21 22 Sài Gòn Đà Nẵng.
Đây là một sản phẩm mới với toàn bộ hệ thống nội thất và ngoại thất được làm mới nhằm hướng tới sự tiện ích và thẩm mỹ.
Việc nâng cấp cải tạo đoàn tàu với nhiều tính năng hiện đại đã trở thành một sự lựa chọn không thể thiếu cho du khách khi trải nghiệm trên hành trình.
Khám phá di sản miền Trung.
Đến Đà Lạt, một trong những địa điểm không thể bỏ qua của du khách đó chính là ga Đà Lạt.
Và nơi đây chính là nơi khởi phát của tuyến đường sắt Đà Lạt Trại Mát dài 7 km, nằm trong hệ thống đường sắt Tháp Chàm Đà Lạt.
Mà đã được người Pháp xây dựng từ những năm 1932 đến năm 1938.
Với giá trị về văn hóa và chiều sâu về lịch sử thì giờ đây ga Đà Lạt đã trở thành một nơi mà giúp cho du khách tham quan có những trải nghiệm hết sức mới mẻ và tuyệt vời.
Tuyến đường sắt Đà Lạt Trại Mát là tuyến đường sắt răng cưa độc đáo duy nhất tại Việt Nam, phục vụ du khách tham quan thành phố Đà Lạt.
Là người gắn bó với công việc giảng dạy tại một môi trường đào tạo nhân lực vận hành cho ngành đường sắt.
Anh Đặng Hiếu Dân đã có quá trình tìm hiểu về lịch sử xây dựng tuyến đường sắt ở Đà Lạt.
Một công trình được xây dựng gắn với nền văn minh của người Pháp và vẻ đẹp lãng mạn của vùng đất đầy cỏ hoa.
Được mệnh danh là nóc nhà của Tây Nguyên.
Đà Lạt. Đây là một cái nhà ga mà có cái dấu ấn về kiến trúc rất là đẹp và đặc biệt.
Ví dụ như là cái hình dạng của cái nhà ga lấy ý tưởng từ là ngọn núi Lang Biang và là cái nhà rông, mái nhà rông của người bản địa.
Thành phố Đà Lạt trải qua nhiều với những cái biến cố, tuy nhiên cái dấu ấn để lại đối với cái đường sắt thì là 84 km.
Mà có cái đặc điểm rất là đặc biệt, đó là tuyến đường sắt hình răng cưa và là về cấu tạo để vượt qua những cái dãy núi hiểm trở.
Đây là cái tuyến đường đặc biệt mà trên thế giới là chỉ có hai tuyến đường, đó là tuyến đường của đất nước Thụy Sĩ.
Vượt qua dãy núi An Pơ và cái tuyến đường sắt mà đi từ Tháp Chàm đến với ga Đà Lạt.
Tuyến tàu hỏa Đà Lạt Tháp Chàm đã đi vào lịch sử ngành công nghiệp.
tuyến đường sắt đi từ tháp tràm đến với gã đà lạt
Một trong hai cung đường sắt thế giới chạy bằng bánh răng cưa.
Để kéo đoàn tàu vượt miền duyên hải lên cao nguyên ở độ cao 1.500 m, độ dốc thường xuyên 12.
Giờ đây tuyến đường sắt chỉ còn lại 7 km từ Đà Lạt đi Trại Mát là những chuyến tàu phục vụ khách du lịch.
Trên những cung đường đó vẫn vang vọng một thời những câu chuyện của vùng đất với bao huyền thoại về tình yêu.
Của những cuộc gặp gỡ và chia ly.
Nhưng từ bao đời nay nó vẫn luôn đẹp và quyến rũ du khách.
Nhà ga xe lửa đã trở thành điểm check-in lý tưởng cho du khách mỗi khi đến Đà Lạt.
Như vậy nữa, nó hơn cả chữ đẹp nữa, là tụi em khi đến đây thì em rất là thích. Đến đây thì cảm thấy là rất là thích cái chuyến tàu này và mong muốn là được giữ gìn và là phát triển hơn nữa để mọi người có dịp được thưởng thức cái Đà Lạt về đêm. Hành trình đêm Đà Lạt là một sản phẩm du lịch mà ngành đường sắt đưa vào khai thác.
Nhằm tiếp tục mang đến cho hành khách những trải nghiệm mới, cảm nhận vẻ đẹp của Đà Lạt về đêm.
Góp phần đa dạng dịch vụ và phát triển du lịch địa phương.
Nếu như ban ngày, du khách có thể thoải mái thư giãn ngắm nhìn vẻ đẹp thơ mộng của Đà Lạt.
Thì vào ban đêm, vẻ đẹp của Đà Lạt lại vô cùng huyền ảo, lung linh. Ban ngày.
Mình có thể ngắm được những cái cảnh về những cái rừng thông, về những cái nhà kính mà nó đặc trưng của Đà Lạt.
Thì ban đêm ấy thì nó vẫn là những cái khung cảnh đấy nhưng mà nó được thắp đèn lên thì nó tạo ra một cái sự lãng mạn riêng mà nó rất là thơ.
Thành phố Đà Lạt chúng tôi rất là tự hào và vinh dự.
Có một cái tuyến ga xe lửa rất là nổi tiếng, cổ và đẹp nhất ở Việt Nam.
Đó là nhà ga xe lửa Đà Lạt.
Trong thời gian vừa qua thì đường sắt, các đơn vị vận hành như ban quản lý nhà ga đã có những chương trình.
Hoạt động sự kiện.
Đồng hành cùng với thành phố để thực hiện cái chủ trương của tỉnh ủy và thành ủy về phát triển du lịch chất lượng cao.
Về bảo tồn di sản cũng như là phát triển du lịch gắn với những cái địa danh mang tính chất lịch sử.
Đây là một cái danh thắng đã được công nhận cấp quốc gia.
Vì thế đối với chính quyền địa phương, chúng tôi cho rằng việc phát triển du lịch cũng như là hệ thống tuyến nhà ga.
Ở tại thành phố Đà Lạt là một trong những cái đòn bẩy.
Và một trong những cái tiền đề rất là ấn tượng góp phần vào phát triển kinh tế của thành phố.
Cũng như là tạo một cái điểm đến ấn tượng và khó quên trong lòng du khách trong và ngoài nước.
Cái việc đầu tư tạo ra nhiều cái sản phẩm dịch vụ mới thì cái kết quả sản xuất kinh doanh trên khu vực Đà Lạt này rất là tốt.
Và chúng tôi sẽ cố gắng tiếp tục có những cái đầu tư về hạ tầng, về trang thiết bị phục vụ hành khách.
Và kết hợp với địa phương.
Để xây dựng tốt cái tuyến đường sắt Đà Lạt Trại Mát thành một cái cung đường đẹp.
Như là chủ trương của đường sắt Việt Nam về đường tàu đường hoa.
Làm thành một cái điểm nhấn về du lịch cũng như là một cái địa danh trên bản đồ du lịch của Đà Lạt và Lâm Đồng.
Hành trình đêm Đà Lạt đã trở thành một sản phẩm độc đáo, góp phần phát triển du lịch và kinh tế Đà Lạt về đêm.
Và là sản phẩm khởi đầu cho việc hình thành cung ứng chuỗi dịch vụ hoàn chỉnh.
Để ga Đà Lạt.
Tuyến Đà Lạt Chạy Mát trở thành một điểm đến văn hóa du lịch, ẩm thực.
Một trải nghiệm không thể thiếu của du khách khi đến với Đà Lạt.
Chúng tôi đã cùng với Đường sắt Việt Nam đưa ra một cái kế hoạch dài hơi.
Không chỉ là từng tuyến từ Đà Lạt đi Trại Mát mà chúng tôi đang xây dựng một tuyến đường từ Bắc vào Nam.
Muốn phát huy cái sản phẩm này cho du khách trải nghiệm Đà Lạt về đêm.
Và các bạn thấy đó, tuyệt vời, tuyệt vời, không có gì hơn thế nữa.
Những nỗ lực không ngừng nghỉ và sự đổi mới cùng với lợi thế vốn có của đường sắt.
Đã mang lại sức hấp dẫn với du khách trong và ngoài nước, trở thành đặc sản của du lịch Việt Nam.
Thưa quý vị, ngành đường sắt chưa phải là một ngành được đánh giá cao trong tổng đồ vận tải của đất nước.
Bởi vì đây là một ngành mà có tuổi thọ đến hàng trăm năm tuổi.
Hơn nữa tốc độ chạy tàu chưa phải là cao.
Thế tuy nhiên thì trong thời gian vừa qua, với sự chuyển mình mạnh mẽ và sự đổi mới về tư duy quản lý và điều hành.
Thì ngành đường sắt đã đạt được rất nhiều những thành tựu.
Vậy thì ngành đường sắt đã làm gì?
Và những chiến lược tiếp theo của ngành này để có thể chiếm được ưu thế trong thị trường vận tải của đất nước.
Thì chúng tôi có cuộc phỏng vấn ông Đặng Sỹ Mạnh, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Có thể nói rằng biến một nhược điểm trở thành ưu điểm, trở thành lợi thế, đó không phải là một điều đơn giản.
Vậy thì trong thời gian vừa qua chúng tôi lại nhận thấy rằng là có rất nhiều những thành tựu ngành đường sắt đã đạt được bằng lối đi riêng của mình.
Vậy thì ngành đường sắt đã ý thức được đâu là những lợi thế cũng như là những khó khăn mà mình đã phải vượt qua?
Đường sắt cũng như các cái phương thức khác thôi, cũng có những cái điểm mạnh, những cái ưu điểm cần phải phát huy của mình.
Thì sau khi nghiên cứu, rà soát.
Thì chúng tôi cũng tập trung để khai thác những cái điểm mà tôi nghĩ rằng là sẽ được cái sự mà quan tâm hơn của nhiều người.
Ví dụ như là đường sắt là cái ngành mà có lịch sử hơn 100 năm.
Thế thì mang trong mình là rất nhiều những cái di sản, những cái giá trị lịch sử, những cái giá trị văn hóa.
Và chúng tôi muốn chia sẻ cái đó ra với cộng đồng.
Ý thức của chúng tôi thì chúng tôi cũng nhận thức là đường sắt không phải chỉ riêng của đường sắt.
Mà đường sắt là của cộng đồng, của đất nước, của địa phương, của người dân.
Thì nên chúng tôi cũng đã tập trung để khai thác như thế.
Ví dụ như là những khu ga di sản của chúng tôi.
Chúng tôi còn những cái khu ga mang đậm những cái giá trị lịch sử, mang dấu ấn thời gian.
Và cũng may mắn là đường sắt đang còn bảo tồn khá nguyên vẹn.
Như là khu ga Hà Nội, khu ga Hải Phòng, khu ga Đà Lạt, khu ga Huế chẳng hạn.
Thế thì trên cái cơ sở như thế là một, thứ hai nữa là cái việc mà di chuyển bằng đường sắt.
Thì cũng đi sâu vào trong tâm khảm, trong tình cảm của rất nhiều thế hệ rồi.
Thế thì bây giờ mình phải cải thiện cái dịch vụ.
Cái chất lượng phục vụ ở trên tàu như thế nào và dưới ga như thế nào.
Nhưng đó cũng chỉ là mới một phân khúc.
Cái chúng tôi muốn hướng đến là chúng tôi muốn là cái kết nối đầu cuối.
Cái đường sắt muốn góp vào là một phân khúc trong cái chuỗi.
Cái hành trình của đi lại du lịch tham quan của người dân chẳng hạn.
Và chúng tôi muốn hướng đến nữa là trên cái phân khúc của cái hành trình đó.
Thì đó cũng chính là một cái phân khúc để trải nghiệm, để du lịch.
Để thưởng thức, để thưởng ngoạn ở ngay trên tàu hỏa.
Chúng tôi cũng xác định được là nếu mà đua về tốc độ.
Thì đó là cái đơn thuần để vận tải người khách từ điểm A đến điểm B.
Nếu mà chúng ta đưa thành cái đoàn tàu thành một cái phân khúc để trải nghiệm.
Để thưởng ngoạn và kể cả để làm việc thì cái việc sử dụng thời gian trên tàu.
Đó là lại một cái việc khác.
Có thể người ta lên tàu để sống chậm lại.
Có thể lên tàu để người ta thưởng ngoạn về phong cảnh, thưởng thức về ẩm thực.
Và có thể là lên tàu người ta có đủ điều kiện để người ta tự điều hành công việc.
Làm việc ở trên tàu.
Thì như thế thì khái niệm thời gian nó lại khác đi.
Nó không phải là mình đua về cái chuyện là phải đi nhanh hơn.
Hay là từ điểm A đến điểm B đơn thuần nữa.
Mà đây là một cái phân khúc, một cái hành trình khác.
Vâng, chúng tôi coi đó là có thể là những cái bước đi đầu tiên của ngành đường sắt, có phải không ạ?
Và chúng tôi nghĩ rằng là để có thể làm được nhiều hơn như thế nữa.
Để giúp cho hành khách có những cái trải nghiệm trọn vẹn hơn.
Và những hành trình nó hấp dẫn và thú vị hơn.
Thì ngành đường sắt sẽ có những kế hoạch như thế nào?
Trong cái việc phối hợp với các đơn vị liên quan.
Để có thể mang đến cho hành khách những trải nghiệm tốt nhất ạ?
Thời gian gần đây thì có cái sự vào cuộc rất là quyết liệt của các địa phương.
Rồi các tập đoàn, các doanh nghiệp, các đối tác.
Kể cả trong nước, kể cả ngoài nước.
Thì cái việc của chúng tôi đang làm đấy là làm ở khu ga.
Khu ga là thành nơi triển lãm văn hóa nghệ thuật chẳng hạn.
Khu ga là một điểm đến.
chứ không phải khu ga đơn thuần là để người ta vào đợi tàu hoặc là xuống tàu.
Và trên đoàn tàu cũng thế.
Trên đoàn tàu không đơn thuần là cái việc để di chuyển.
Mà trên đoàn tàu chúng tôi cũng đã đưa vào như là toa cộng đồng.
Hoặc là hành trình chapter, hoặc là những cái giá trị về ẩm thực.
Về văn hóa ở trên đoàn tàu.
Nhưng mà đó là mới là một cái việc của đường sắt thôi.
Nhưng mà đường sắt chúng tôi cũng đang hướng đến việc là phối hợp với các địa phương.
Các doanh nghiệp, các tập đoàn, các cái điểm đến.
Để chúng ta kết nối thành một cái chuỗi.
Tức là họ có thể là đi tàu đến ga A.
Rồi xong từ ga A di chuyển đến đâu.
Và làm những việc gì, trải nghiệm những cái gì, tham quan những cái gì.
Thì những cái đó là chúng ta phải kết nối và khép kín một hành trình cho du khách.
Thì tôi nghĩ cái đó là chia sẻ được cái giá trị với cộng đồng.
Và các bên đều làm và đều tham gia và có hiệu quả cả.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Tuyến đường sắt răng cưa dốc nhất thế giới.
Hoạt động hơn 130 năm ở Thụy Sĩ.
Tuyến đường sắt dài hơn 4,6 km kết nối trạm Aspe Stade ở hồ Lac Souret.
Với một trạm trên núi Pilatus ở độ cao 2.072 m.
Tuyến đường này được kỹ sư Edouard Leclerc đề xuất xây dựng vào năm 1800.
Nhưng khi đó kế hoạch không được thực thi.
Đến năm 1886, sau khi hệ thống đường sắt và bánh răng mới được phát minh.
Giúp ngăn được tình trạng lật tàu thì dự án này mới được bắt đầu.
ngày một tháng sáu năm một nghìn tám trăm tám mươi ba
Tuyến đường sắt Piratus được đưa vào hoạt động.
Ban đầu sử dụng lực kéo hơi nước vào tháng 3 năm 1937, sử dụng động cơ điện.
Và ngày nay, tuyến đường sắt hoạt động từ tháng 5 đến tháng 11 hàng năm.
Với 10 toa xe, mỗi toa chở 40 người.
Hiện có nhiều cách để lên núi.
Nhưng nhiều du khách vẫn chọn đi theo tuyến đường sắt này.
Như một sự trải nghiệm tuyệt vời nhất.
Trước đó, mỗi xe phải mất 30 phút đi lên và 40 phút đi xuống.
Di chuyển với tốc độ khoảng 9 km một giờ.
Thì nay thời gian chỉ còn một nửa.